Thủ tướng chủ trì hội nghị trực tuyến với các ban chỉ đạo xây dựng chính phủ điện tử các bộ ngành và 63 tỉnh, thành phố.
Tiếp tục xây dựng Đảng bộ Văn phòng Chính phủ đoàn kết, dân chủ và vững mạnh.
Đảng bộ cơ quan văn phòng Quốc hội tiếp tục đổi mới đáp ứng yêu cầu nâng cao chất lượng hoạt động.
Chiều nay 26 tháng 8, dưới sự chủ trì của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Ủy ban Quốc gia về Chính phủ điện tử đã tổ chức hội nghị trực tuyến với các ban chỉ đạo xây dựng chính phủ điện tử các bộ ngành.
Và 63 tỉnh thành phố.
Hội nghị hôm nay là dịp để nhìn lại các kết quả thực hiện chính phủ điện tử trong thời gian vừa qua.
Đặc biệt là việc triển khai các nhiệm vụ mà các bộ ngành địa phương đã được giao.
Từ đó đánh giá những tồn tại, hạn chế và nguyên nhân để xác định các nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới.
Từ thời điểm Thủ tướng Chính phủ nhấn nút khai trương ngày 9 tháng 12 năm 2019 đến nay.
Đã có hơn 44.200 tài khoản đăng ký trên cổng dịch vụ công quốc gia, có hơn 13,4 triệu lượt truy cập, hơn 854.000 hồ sơ.

Tuy vậy vẫn còn nhiều bất cập. Kể cả nhất là cấp.
thủ tướng yêu cầu tại cuộc họp

Các đại biểu cần thẳng thắn, đóng góp những giải pháp.
Để làm tốt hơn nữa trách nhiệm của mình trong thời gian tới.
Nhất là về nhận thức, hành động phù hợp với xu hướng mới.
Để đưa vào chiến lược phát triển trung hạn, ngắn hạn của từng địa phương.
Thông qua Đại hội Đảng các cấp và Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Thực hiện chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị về Đại hội Đảng các cấp.
Tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Và kế hoạch số 155 của Đảng ủy khối các cơ quan trung ương.
Sáng nay, Văn phòng Chính phủ đã tổ chức Đại hội đại biểu lần thứ 20.
Nhiệm ký 2020-2025, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới tham dự đại hội.
Trong nhiệm kỳ qua, dưới sự lãnh đạo của Đảng ủy khối.
Ban chấp hành Đảng bộ, Ban Thường vụ Đảng ủy Văn phòng Chính phủ.
Phối hợp chặt chẽ với lãnh đạo cơ quan.
Trên tinh thần đoàn kết, quy tụ và phát huy tính năng động sáng tạo.
Của đội ngũ cán bộ, đảng viên, công chức, viên chức và người lao động.
Nghiêm chỉnh chấp hành mọi chủ trương đường lối của Đảng.
Chính sách, pháp luật của nhà nước.
Kịp thời triển khai tổ chức thực hiện có hiệu quả.
Và hoàn thành ngày càng tốt hơn nhiệm vụ chính trị được giao.
Cùng với thực hiện tốt các chức năng nhiệm vụ.
Văn phòng Chính phủ đã có nhiều sáng kiến.
Việc làm cụ thể đạt hiệu quả, hình ảnh vị thế của Văn phòng Chính phủ.
Được khẳng định nâng cao.
đại hội đảng bộ văn phòng chính phủ nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Là dịp để củng cố niềm tin, quyết tâm và sự đoàn kết thống nhất.
Trong lãnh đạo, chỉ đạo thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ của Đảng bộ.
Tiếp tục khẳng định vai trò là cơ quan tham mưu tổng hợp chuyên nghiệp.
Vững vàng tin cậy cho Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Là cơ quan giúp truyền và giữ lửa tinh thần cải cách xây dựng chính phủ kiến tạo.
Hành động phục vụ người dân, doanh nghiệp.
Trong nhiệm kỳ mới, nhiệm vụ đặt ra đối với Đảng bộ Văn phòng Chính phủ.
Đòi hỏi phải đáp ứng yêu cầu xây dựng văn phòng chính phủ.
Là cơ quan kiểu mẫu, điển hình tốt trong tổ chức.
Triển khai nhiệm vụ của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Đóng góp nhiều hơn nữa vào sự nghiệp đổi mới hội nhập và phát triển của đất nước.
Cùng cả nước thực hiện thắng lợi mục tiêu dân giàu nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Hôm nay, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tham dự Đại hội đại biểu lần thứ 14.
Nhiệm ký 2020-2025 của Đảng bộ Cơ quan Văn phòng Quốc hội.
Cùng dự có nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng.
Phát biểu chỉ đạo đại hội, Chủ tịch Quốc hội đã đánh giá cao tại kỳ họp thứ 9 vừa qua.
Trong điều kiện dịch bệnh COVID-19 rất phức tạp.
Đảng bộ cơ quan văn phòng Quốc hội đã lãnh đạo chỉ đạo việc nghiên cứu, tham mưu.
Tổ chức kỳ họp thành hai đợt, kết hợp họp trực tuyến với họp tập trung.
Thích ứng với điều kiện hoàn cảnh và yêu cầu của thực tiễn, đạt kết quả tốt.
Thể hiện sự linh hoạt, ứng dụng thành tiệu khoa học công nghệ trong hoạt động của Quốc hội.
Được các đại biểu Quốc hội, cử tri và nhân dân đánh giá cao.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh, trong nhiệm kỳ tới, Đảng bộ cơ quan văn phòng Quốc hội.
Cần xác định rõ mục tiêu, yêu cầu nhiệm vụ, các giải pháp thực hiện.
Trên tinh thần tiếp tục đổi mới, năng động, sáng tạo trong lãnh đạo, chỉ đạo.
Để đáp ứng yêu cầu nâng cao hơn nữa chất lượng, hiệu quả hoạt động của Quốc hội, các cơ quan của Quốc hội.
Tại đại hội, các đại biểu đã bầu Ban chấp hành Đảng bộ Cơ quan Văn phòng Quốc hội khóa 14.
Gồm 33 đồng chí, bầu đồng chí Trần Sĩ Thanh, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng.
Phó chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội, giữ chức Bí thư Đảng bộ Cơ quan Văn phòng Quốc hội.
Thưa quý vị, hôm nay tại Đại hội thi đua yêu nước tỉnh Ninh Thuận lần thứ 7.
Giai đoạn 2020-2025, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã đề nghị tỉnh Ninh Thuận.
Cần tiếp tục quán triệt sâu sắc tư tưởng về thi đua yêu nước của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Chỉ thị tiếp tục đổi mới công tác thi đua.
Khen thưởng của Bộ Chính trị và luật thi đua khen thưởng.
Đại hội đã tổng kết khen thưởng tôn vinh những tấm gương tiêu biểu.
Giai đoạn 2016-2020 và đề ra phương hướng nhiệm vụ giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm.
Dịp này, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cùng đoàn công tác đã trao tặng số tiền 2 tỷ đồng.
Hỗ trợ cho quỹ vì người nghèo tỉnh Ninh Thuận và xây dựng 5 căn nhà tỉnh nghĩa.
Mười căn nhà tình thương và 200 suất học bổng cho học sinh nghèo hiếu học.
Đoàn cũng đến thăm mẹ Việt Nam anh hùng Lê Thị Hự tại xã Cà Ná, huyện Thuận Nam.
Thăm hợp tác xã dịch vụ nông nghiệp Tuấn Tú, xã An Hải, huyện Ninh Phước.
Thưa quý vị, sáng nay đoàn giám sát của Hội đồng Dân tộc Quốc hội khóa 14.
Đã làm việc tại tỉnh Điện Biên về công tác thực hiện chính sách pháp luật về khoa học và công nghệ.
Phục vụ phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
theo báo cáo của ủy ban nhân dân tỉnh điện biên trong giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Các cấp các ngành trong tỉnh đã triển khai 129 đề tài khoa học công nghệ.
Thuộc các lĩnh vực chương trình nông thôn miền núi, nông nghiệp nông thôn, xã hội nhân văn, an ninh quốc phòng.
Với tổng kinh phí trên 72 tỷ đồng.
Với mong muốn Điện Biên tiếp tục thực hiện hiệu quả đề tài khoa học công nghệ.
Đoàn công tác đề nghị thời gian tới Điện Biên cần triển khai nhân rộng các mô hình đề tài đã phát huy hiệu quả.
Gắn với việc nâng cao vai trò của doanh nghiệp trong liên kết đẩy mạnh phát triển kinh tế vùng của địa phương.
Hòa chung các hoạt động trên cả nước hướng tới kỷ niệm 75 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Sáng nay, triển lãm Tinh thần Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9 bất diệt.
Lễ khánh thành công viên Lam Sơn đã được tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh.
Triển lãm diễn ra đồng thời tại ba địa điểm là công viên Lam Sơn, công viên Chi Lăng và đường Đồng Khởi.
Với 170 bức ảnh thuộc các chủ đề Hào khí cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9 sáng ngời.
Dạng dỡ non sông Việt Nam.
Thành phố Hồ Chí Minh cùng cả nước vươn tới tương lai.
Qua đó giới thiệu khái quát các phong trào đấu tranh cách mạng của quân và dân ta.
Và công cuộc đổi mới hơn 30 năm qua.
Cũng như quá trình hội nhập quốc tế của cả nước nói chung và thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.
Thưa quý vị, nhân dịp kỷ niệm 75 năm ngày thành lập, sáng nay 26 tháng 8.
Bộ Tổng tham mưu Quân đội Nhân dân Việt Nam đã tổ chức hội thảo khoa học với chủ đề.
Bộ Tổng tham mưu Quân đội Nhân dân Việt Nam trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
giai đoạn một nghìn chín trăm bốn mươi năm hai nghìn hai mươi
Thượng tướng Phan Văn Giang, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng chủ trì hội thảo.
Tại hội thảo, các tướng lĩnh, các nhà khoa học đã khẳng định những đóng góp to lớn của Bộ Tổng tham mưu.
Trong sự nghiệp giải phóng dân tộc, trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Từ khi Chủ tịch Hồ Chí Minh chỉ thị thành lập Bộ Tổng tham mưu, cơ quan tham mưu chiến lược của Đảng, Nhà nước và Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Vào ngày 7 tháng 9 năm 1945 tới nay, Bộ Tổng tham mưu đã từng bước xây dựng cơ quan quân đội ngày càng vững mạnh, đóng góp to lớn vào sự nghiệp cách mạng Việt Nam.
Lập nhiều chiến công, góp phần to lớn vào thắng lợi của cuộc đấu tranh vì độc lập, tự do cho đất nước.
Đặc biệt, 90 bài tham luận cũng đánh giá cao vai trò của Bộ Tổng tham mưu trong xây dựng quân đội vững mạnh trong giai đoạn hiện nay.
Hội thảo cũng là dịp để tuyên truyền, giáo dục cho cán bộ, chiến sĩ, công nhân viên chức quốc phòng trong Bộ Tổng tham mưu nói riêng.
Và quân đội nói chung nâng cao nhận thức, lòng tự hào, xây dựng niềm tin và tinh thần đoàn kết, phát huy truyền thống cách mạng vẻ vang.
Sáng nay, Bộ trưởng Bộ Tài chính Đinh Tiến Dũng và đại diện Cộng hòa Liên bang Thụy Sĩ.
Canada và Ngân hàng Thế giới tại Việt Nam đã bấm nút chính thức vận hành cổng công khai ngân sách nhà nước.
Đây là minh chứng cho nỗ lực cải cách hành chính của Bộ Tài chính, góp phần từng bước thay thế báo cáo giấy bằng báo cáo điện tử.
Cổng công khai ngân sách nhà nước đi vào hoạt động và khai thác sẽ giúp quá trình tổng hợp báo cáo công khai ngân sách được thực hiện nhanh và chính xác hơn.
Đối với các bộ, cơ quan trung ương và địa phương, công tác báo cáo công khai ngân sách sẽ trở nên đơn giản và thuận tiện hơn.
Còn đối với người dân doanh nghiệp.
Và các tổ chức trong và ngoài nước.
Đây là một kênh truyền thông cung cấp dữ liệu, thông tin cần thiết để nắm bắt các vấn đề liên quan đến tài chính ngân sách quốc gia.
Qua đó tăng cường sự giám sát xã hội, cải thiện điểm số công khai minh bạch ngân sách quốc gia, công khai ngân sách của các bộ, cơ quan trung ương và ngân sách địa phương.
Thưa quý vị, hội nghị với các bộ ngành về giải ngân vốn đầu tư công nguồn vốn vay nước ngoài của chính phủ 8 tháng đầu năm.
Đã được Bộ Tài chính tổ chức vào sáng nay 26 tháng 8 với sự tham gia của 12 bộ ngành.
Theo Bộ Tài chính, ước tỷ lệ giải ngân vốn đầu tư công nguồn vay nước ngoài thực hiện đến thời điểm này đạt 21,64% so với kế hoạch Thủ tướng Chính phủ giao.
Kết quả này cao hơn so với tháng trước nhờ nhiều giải pháp tích cực của chính phủ, các bộ ngành.
Tuy nhiên, tỷ lệ này vẫn thấp hơn mức bình quân chung về giải ngân vốn đầu tư phát triển.
Hội nghị đã lắng nghe ý kiến từ các bộ ngành về vướng mắc khó khăn trong giải ngân vốn đầu tư công, nguồn vốn vay nước ngoài.
Đưa ra giải pháp kiến nghị để bảo đảm giải ngân theo kế hoạch.
Đối với các bộ ngành không có nhu cầu giải ngân hết, phải chuyển giao cho các đơn vị khác cần đăng ký chính thức để Bộ Tài chính tổng hợp báo cáo chính phủ.
Ngày hôm nay, Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình đã họp để triển khai các biện pháp đẩy nhanh tiến độ thực hiện giải ngân vốn đầu tư công trên địa bàn tỉnh.
Hòa Bình là tỉnh có tiến độ giải ngân thấp trong cả nước, mới chỉ đạt 35,5% kế hoạch.
Sau khi đánh giá tình hình, UBND tỉnh Hòa Bình đề ra các giải pháp như điều chỉnh cắt giảm kế hoạch vốn.
Của các dự án giải ngân thấp hoặc không có khả năng thực hiện sang các dự án có khả năng giải ngân tốt.
Thực hiện nghiêm chế độ thông tin, báo cáo tiến độ 10 ngày một lần.
Phấn đấu đến ngày 30 tháng 9, tỷ lệ giải ngân sẽ đạt 60% và đạt 100% kế hoạch vốn được giao.
Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản, dịch bệnh COVID-19 đang tiếp tục ảnh hưởng đến xuất khẩu thủy sản của Việt Nam.
Trong quý 2 năm nay. Tuy nhiên, theo dự báo thì xuất khẩu thủy sản sẽ hồi phục dần vào quý 3 và quý 4.
Có những dấu hiệu lạc quan cho thấy doanh số bán lẻ trên thị trường thế giới vẫn ổn định.
Đặc biệt là mặt hàng đóng hộp đông lạnh. Xu hướng bán lẻ online sẽ bù đắp cho sự sụt giảm nhu cầu trên thị trường.
Ngoài ra, Hiệp hội cũng cho rằng Hiệp định EVFTA có thể sẽ là một cú hích cho xuất khẩu thủy sản Việt Nam cuối năm.
Nhất là những mặt hàng được hưởng thuế.
Và trong khi đó thì giá vàng ngày hôm nay ngày 26 tháng 8 tiếp tục xu hướng giảm khi lùi về quanh vùng 56 triệu đồng một lượng.
Vẫn cao hơn giá vàng thế giới.
Khoảng 2 triệu đồng một lượng.
Công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn SJC niêm yết giá vàng miếng mua vào 55,1 triệu đồng một lượng.
Bán ra 56,15 triệu đồng một lượng.
Giảm thêm 50.000 đồng mỗi lượng so với cuối ngày hôm qua.
Tập đoàn Doji giao dịch dưới mốc 56 triệu đồng một lượng.
Quanh mức 55,25 triệu đồng một lượng mua vào.
năm mươi năm chín triệu đồng một lượng bán ra
Giá vàng tiếp tục xu hướng giảm, biến động trong vùng hẹp từ cuối tuần trước đến nay.
Sức mua trên thị trường yếu cũng khiến cho giá vàng SJC không có.
Sự bứt phá.
Giá cà phê hôm nay tại khu vực Tây Nguyên đồng loạt tăng thêm.

Sát mốc 23.000 đồng một kg.
Hiện giá cà phê tại khu vực Tây Nguyên.
Giao động quanh mức 33.200 đến 33.700 đồng một kg.
Tại Đắk Lắk, giá cà phê hiện đang được thu mua.
Trong khoảng từ 33.700 đến 33.800 đồng một kg.
Tính đến thời điểm hiện tại.
Đây được ghi nhận là địa phương có giá cà phê.
Tốt nhất khu vực Tây Nguyên.
Thưa quý vị, nhiều tháng qua.
Lợi dụng việc giao đất giao rừng cho người dân sản xuất.
Rất đông người dân xã vùng cao Phú Mỡ.
Huyện miền núi Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên.
Đã tự ý vào rừng chặt phá đốt rẫy.
Để chiếm đất, kể cả rừng quy hoạch sản xuất.
Và rừng phòng hộ.
Tại hiện trường, nhiều tiểu khu đã bị người dân chặt phá.
Không thương tiếc.
Đáng chú ý là có cả một số hộ là cán bộ, đảng viên.
Cũng tham gia hoạt động lấn chiếm đất rừng.
Làm nương rẫy.
Những ngày cuối tháng 8, dọc.
Bên đường vào trung tâm xã Phú Mỡ.
Ai cũng có thể bắt gặp trên các sườn núi loang lổ.
Những mảnh rừng đã được dọn sạch.
Trên đỉnh núi, hàng loạt cây rừng tự nhiên bị chặt hạ.
Nằm ngổn ngang, có đường kính từ 10 đến hơn 20 cm.
Trước đây khu vực này bị lâm tặc chặt hạ.
Hết các cây gỗ lớn.
Qua thời gian dài, rừng đang tái sinh trở lại.
Nhưng tiếp tục bị tàn phá.
Bản thân ủy ban.
Cũng có trực tiếp.
Đối thoại với một số hộ dân.
Trên địa bàn xã Phú Mỡ.
Và tới giờ phút này thì.
Cũng đã chấm dứt cái việc lấn chiếm.
Theo thống kê sơ bộ.
Của Chi cục Kiểm lâm tỉnh Phú Yên.
Đã có ít nhất 50 hectare rừng bị chặt phá.
Trong đó khoảng 40 hectare được quy hoạch.
Là rừng sản xuất.
10 hectare được quy hoạch là rừng phòng hộ.
Một số tiểu khu khác đang được kiểm tra đo đếm.
Các cái khu này là đa số là chưa thành rừng.

Trong cái quá trình xử lý.
Về cái hành vi phá rừng.
Thì cái khu này nó phải thành rừng ngập.
Còn mà nó đất trống.
Thì phải xử lý theo.
Lĩnh vực đất đai.
Cho nên là hiện nay là.
Các ngành công nghiệp.
Cũng đang tiến hành.
Kiểm tra khảo sát lại, đánh giá lại.
có bao nhiêu
lội cây tiệt hại

Điều đáng nói ở đây.
Là cả những người hiểu biết pháp luật.
Nhưng vẫn cố tình vi phạm.
Trong đó có tới 13 cán bộ đảng viên.
Tham gia phát dọn lấn chiếm đất lâm nghiệp.
Chủ trương quy hoạch lại ba loại rừng.
Của tỉnh Phú Yên là vô cùng cần thiết.
Để phát triển lâm nghiệp bền vững.
Giúp người dân vừa phát triển kinh tế.
Vừa bảo vệ tài nguyên rừng.
Nhưng quy hoạch rừng chưa đồng bộ với quy hoạch sử dụng đất.
Dẫn đến kẽ hở để người dân phá rừng.
Cũng phải nói đến trách nhiệm của các ngành liên quan.
Và các cấp chính quyền.
Phóng viên truyền hình nhân dân sẽ tiếp tục thông tin.
Về vụ việc này.
Tiếp nối chương trình.
Triển khai các biện pháp phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Tại Hà Nam và Hải Phòng.
Nhìn lại một tháng kiểm soát dịch.
Sau khi Covid-19 bùng phát tại Đà Nẵng.
Tiếp tục với các thông tin đáng chú ý.
Về tình hình dịch bệnh COVID-19 tại nước ta.
Tính đến 18 h ngày hôm nay 26 tháng 8.
Việt Nam ghi nhận thêm 5 ca mắc covid mười chín mới.
Như vậy là tổng số ca mắc covid mười chín.
Tại Việt Nam hiện tại là 1.034 ca.
Tính từ 6 h đến 18 h ngày 26 tháng 8.
Việt Nam ghi nhận thêm 5 ca mắc covid mười chín mới.
Đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
nâng tổng số ca mắc covid mười chín tại việt nam

Tại Việt Nam lên 1.034 ca. Trong ngày.
Việt Nam cũng ghi nhận thêm 2 ca mắc covid mười chín tử vong.
Vì bệnh lý nền nặng.
Và thêm 40 ca được công bố khỏi bệnh.
Như vậy trong 1.034 ca mắc.
Đã có số ca điều trị khỏi là 632 ca.
Số ca còn đang điều trị là 373 ca.
Và số ca tử vong là 29 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch.
Đang được theo dõi sức khỏe là 69.429 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện một tám trăm chín mươi.
Cách ly tập trung tại cơ sở khác hai mươi ba người.
Cách ly tại nhà và.
Nơi lưu trú 47.140 người.
Sáng nay 26 tháng 8, ngành y tế Đắk Lắk.
Đã công bố và làm thủ tục xuất viện.
Đối với bệnh nhân mắc covid mười chín.
Ca thứ sáu trăm.
Đây là ca đầu tiên ở Đắk Lắk khỏi bệnh.
Với 6 lần xét nghiệm PCR liên tiếp.
Cho kết quả âm tính với virus sars cov hai.
Đắk Lắc hiện có 3 ca dương tính với virus sars cov hai.
Ca thứ 601 là bệnh nhân nữ.
Có liên quan đến các ca bệnh.
Ca nhiễm tại Đà Nẵng.
Qua 24 ngày tích cực điều trị.
Bệnh nhân đã đủ điều kiện để xuất viện.
Tuy nhiên, để bảo đảm an toàn cho cộng đồng.
Bệnh nhân số 601 có nguyện vọng.
Được tiếp tục cách ly thêm 14 ngày.
Tại khu cách ly tập trung tỉnh Đắk Lắc.
Hiện còn hai bệnh nhân là ca bệnh.
Số 448 và 600.
Đang điều trị tại bệnh viện Lao.
Và Bệnh viện Phổi tỉnh Đắk Lắc.
Đều có sức khỏe ổn định.
Sau khi nhận được thông tin.
Từ Hàn Quốc thông báo xác nhận.
Có hai bệnh nhân dương tính với virus sars cov hai.
Các lực lượng chức năng của tỉnh Hà Nam.
Và Hải Phòng đã khẩn trương vào cuộc.
Tiến hành khoanh vùng cách ly y tế.
Tại nơi cư trú của hai bệnh nhân này.
Ngay từ đêm qua 25 tháng 8.
Bệnh nhân này làm việc tại Hà Nội.
Từ ngày 15 tháng 8 về Hà Nam.
Đến ngày 20 tháng 8 bay sang Hàn Quốc.
Vì trường hợp này mới bay sang Hàn Quốc được 4 ngày.
Đã xác nhận mắc COVID-19 nên được xác định là F0.
Trước khi sang Hàn Quốc.
Bệnh nhân có về nhà tại thôn 6.
Xã Nhật Tân, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Và tiếp xúc với nhiều người.
Đáng lo ngại là ngày 15 tháng 8.
Có tổ chức liên hoan ở nhà.
Và ở nhà hàng Phi Dũng cùng thôn.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin tối 25 tháng 8.
Ngành y tế Hà Nam khẩn trương điều tra dịch tễ.
Bước đầu đã xác định được 68 người là F1.
Hiện ngành y tế tỉnh Hà Nam.
Chủ động liên hệ phối hợp với các ngành y tế.
Các tỉnh thành phố tiến hành các biện pháp y tế.
Và cách ly các trường hợp này.
Tại Hải Phòng, sau khi phát sinh trường hợp.
Nghi nhiễm SARS-CoV-2 là công dân.
Phường Hải Sơn, du học sinh đã xuất cảnh.
Sang Hàn Quốc từ ngày 20 tháng 8.
Ủy ban nhân dân quận Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng.
Đã khẩn trương thực hiện các biện pháp.
Về phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Hiện tại các ngành chức năng phòng chống dịch.
Đang tiến hành lấy mẫu xét nghiệm.
Đối với các trường hợp F2.
Trước đó, 25 trường hợp F1 được lấy mẫu.
Đã xác định âm tính với SARS-CoV-2.
Đồ Sơn cũng thực hiện giãn cách xã hội.
Một số khu vực ở một số phường.
Thành lập thêm 7 chốt tại các cửa ngõ đường rẽ.
Vào các khu tổ dân phố nơi bệnh nhân cư trú.
Các hoạt động kinh doanh buôn bán trên vỉa hè.
Như bia, nước giải khát, quán ăn sáng.
Đã được yêu cầu tạm dừng để bảo đảm.
Cho công tác phòng chống dịch.
Thưa quý vị, sẽ dừng tiếp nhận.
Việc đăng ký từ Đà Nẵng về nơi cư trú.
Thời hạn chót tiếp nhận vừa được.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Thành phố Đà Nẵng đưa ra thông báo.
Thành phố Đà Nẵng sẽ dừng tiếp nhận.
Thông tin người ngoại tỉnh đăng ký rời thành phố.
Đến 17 h ngày 27 tháng 8.
Từ nay tới thời hạn trên, Đà Nẵng vẫn tiếp tục.
Tiếp nhận đăng ký rời Đà Nẵng của người dân ngoại tỉnh.
Thông qua một số các kênh hỗ trợ tổng đài.
Website của.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố.
Việc dừng tiếp nhận này nhằm thực hiện.
Chốt danh sách đăng ký, thống nhất số lượng.
Và xây dựng phương án thuận lợi.
Đưa người dân về nơi cư trú.
Đến nay, tỉnh Quảng Ngãi đã phối hợp.
Đưa hơn 300 công dân từ Đà Nẵng về quê.
Thưa quý vị, kể từ khi ca bệnh 416.
Được phát hiện vào ngày 25 tháng 7.
Cho đến nay, dịch bệnh covid mười chín.
Cơ bản đã được kiểm soát tại Việt Nam.
Sau một tháng tái bùng phát với sự.
Vào cuộc quyết liệt của cả hệ thống chính trị.
Khẩn trương huy động mọi nguồn lực tiến hành.
Dập dịch các ổ dịch tại Đà Nẵng.
Quảng Nam, Hải Dương và những địa phương.
Có ca mắc mới đều đã được khống chế.
Kiểm soát. Sự chung sức chung lòng.
Của toàn Đảng, toàn dân, đặc biệt là.
Niềm tin tuyệt đối của nhân dân Việt Nam.
Vào sự lãnh đạo của Đảng trong công cuộc.
Đẩy lùi dịch bệnh đã giúp chúng ta.
Kiểm soát được đại dịch COVID-19.
Và hãy cùng Truyền hình Nhân dân nhìn lại.
Hành trình một tháng kiểm soát dịch bệnh.
Của Việt Nam khi mà Covid-19.
Tái bùng phát.
Sau 99 ngày không có.
Ca mắc mới, ngày 25 tháng 7.
Năm 2020, Việt Nam.
Ghi nhận thêm ca mắc covid mười chín.
Trong cộng đồng tại Đà Nẵng.
Đó là bệnh nhân số 400.
Được xét nghiệm dương tính với virus.
SARS-CoV-2. Dịch bệnh ngay.
Sau đó nhanh chóng lan rộng.
Nhiều ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Tiếp được phát hiện ở Đà Nẵng.
Quảng Ngãi, Quảng Nam.
Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Đắk Lắk, Quảng Trị.
Ngày 28 tháng 7.
Đà Nẵng trở lại trạng thái giãn cách xã hội.
Các hoạt động không thiết yếu.
Bị tạm ngừng theo chỉ thị 19.
Những cuộc họp khẩn.
Của các cơ quan ban ngành nhanh chóng.
Được diễn ra. Theo chỉ đạo của Thủ tướng.
Chính phủ, Ban chỉ đạo quốc gia.
Về phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Đã ngay lập tức tiến hành các.
Pháp khoanh vùng, cách ly, dập dịch.
Trên tinh thần khẩn trương, thần tốc.
Nhưng không được phép xảy ra sai sót.
Các chuyên gia đầu ngành.
Của Bộ Y tế cùng đội ngũ y bác sĩ.
Giỏi nhất của Bệnh viện Bạch Mai.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Bệnh viện Chợ Rẫy, Bệnh viện Đại học Y.
Được nhanh chóng lên đường.
Chi viện cho vùng dịch.
Đặc biệt là chỉ sau một ngày kêu gọi hỗ trợ.
Của Đà Nẵng, những nhân viên y tế.
Của các tỉnh thành như là Bình Định, Hải Phòng.
Đã lập tức tiến thẳng đến vùng dịch.
Những ổ dịch covid mười chín.
Trong lần tái bùng phát này.
Lại tập trung ở các bệnh viện.
Cơ sở y tế của Đà Nẵng.
Phần lớn bệnh nhân nhiễm SARS CoV 2.
Đều là người mang trong mình.
Bệnh lý nền rất nặng như.
Suy thận mạn, suy tim, đái tháo đường.
Gây không ít khó khăn.
Bất lợi cho công tác điều trị.
Và điều không ai mong muốn.
Đã xảy ra.
Việt Nam ghi nhận ca tử vong COVID-19.
Đầu tiên vào ngày 31 tháng 7.
Phải nói là một lần nữa thì rất là đau buồn.
Khi mà nhận được.
Những cái tin tử vong.
Thì chúng tôi rất là như là xát muối trong lòng.
Chúng ta hoàn toàn không muốn.
Những điều đó.
Số ca.
Mắc mới sau đó vẫn không ngừng gia tăng.
Virus SARS-CoV-2 trong lần tái bùng phát này.
Được ghi nhận là chủng mới.
Có tốc độ lây lan nhanh hơn.
Những ca tử vong hầu hết đều có bệnh lý nền.
Covid-19 chỉ như giọt nước tràn ly.
Ngành y tế của Việt Nam đã làm hết công suất.
Các bệnh viện dã chiến được xây dựng thần tốc.
Để tiến hành điều trị cho bệnh nhân.
Truy vết, khoanh vùng, cách ly.
Và tiến hành xét nghiệm cho tất cả những người.
Có yếu tố dịch tễ hay đi về từ vùng dịch.
Thưa quý vị, chúng ta đã cán mốc 1 triệu.
Xét nghiệm RT-PCR trong cuộc phòng chống.
Dịch bệnh COVID-19 vào chiều ngày 24 tháng 8.
Xác định là phải khoanh vùng cách ly.
Và xét nghiệm cho tất cả những người.
Có yếu tố dịch tễ hay đi về từ vùng dịch.
Trong thời gian nhanh nhất.
Vì chỉ có xét nghiệm thì mới biết được.
Người nghi nhiễm có mắc bệnh hay không.
Tuy nhiên, trong giai đoạn này đã xuất hiện.
Những trường hợp phải xét nghiệm đến lần thứ tư.
Lần thứ năm mới có kết quả dương tính.
Và một vài trường hợp do xét nghiệm âm tính.
Lần đầu và thực hiện cách ly không đúng.
Theo quy định đã làm cho dịch bệnh lây lan.
Bên cạnh đó là những lỗ hổng trong việc.
Kiểm soát dịch tại các cơ sở y tế khám chữa bệnh.
Việc xuất nhập cảnh trái phép.
Cũng đã gây ra không ít những trở ngại.
Tuy nhiên, các cơ quan ban ngành của chúng ta.
Đã ngay lập tức vào cuộc triển khai.
Các biện pháp mạnh mẽ, xử lý.
Và ngăn chặn triệt để, quyết không để dịch bệnh lan rộng.
Ngay khi phát hiện trường hợp bệnh nhân 700.
Có kết quả xét nghiệm RT PCR.
Dương tính với virus SARS-CoV-2.
Mặc dù trước đó bệnh nhân này.
Đã có kết quả test nhanh âm tính.
Việc triển khai xét nghiệm RT PCR.
Cho những người có yếu tố dịch tễ.
Nhanh chóng được triển khai trên diện rộng.
Đồng thời các biện pháp kiểm soát.
Theo dõi cách ly càng được siết chặt hơn.
Khi có bệnh nhân xét nghiệm RT-PCR.
Đến lần thứ tư.
Mới phát hiện dương tính.
Vai trò của lực lượng.
Anh em điều tra dịch tễ học.
Phối hợp với bên công.
quân đội để xác định
nhanh nhất nguồn
Để.
và nguồn dịch tễ học

Nguồn lây bệnh và cái vector truyền bệnh là vô cùng quan trọng.
Song song với việc khoanh vùng.
Khi có ca mắc mới.
Công tác điều trị cho bệnh nhân mắc covid mười chín.
Cũng được chú trọng đặc biệt.
Làm thế nào để hạn chế thấp nhất?
Số ca tử vong.
Mặc dù tình hình dịch bệnh trong nước.
Đang diễn biến khá phức tạp.
Nhưng chính phủ Việt Nam vẫn quyết định.
Đón hàng trăm công dân từ Guinea Xích Đạo.
Về nước và biết chắc chắn rằng.
Trong số này có rất nhiều công dân.
đang nhiễm sars cov hai

Ở tuyến biên giới.
Công tác ngăn chặn tình hình xuất nhập cảnh trái phép.
Được tăng cường mạnh mẽ.
Xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm.
Bộ Y tế yêu cầu các bệnh viện.
Cơ sở y tế cần siết chặt hơn.
Việc kiểm soát dịch bệnh.
Phân luồng bệnh nhân, phát hiện trường hợp nghi nhiễm.
và tiến hành cách ly.
Báo cáo ngay về các đơn vị liên quan.
Để xử lý kịp thời.
Đến nay, các ổ dịch cơ bản đã được kiểm soát.
Để đạt được hiệu quả.
Trong việc kiểm soát dịch bệnh COVID-19.
Một tháng tái bùng phát.
Ngoài những biện pháp quyết liệt của chính phủ.
Được triển khai thì phải kể đến.
Sự chung tay đồng lòng.
Tuân thủ các biện pháp phòng dịch của người dân.
Trên tinh thần không hoang mang.
Và không chủ quan.
Hiện Việt Nam vẫn tiếp tục hành trình phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Song song với phục hồi.
và phát triển kinh tế.
Việt Nam vẫn là một điểm đến an toàn.
nam và hải phòng đang tích cực triển khai các biện pháp phòng chống dịch

quý vị thân mến những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự bốn mươi năm phút chiều của truyền hình nhân dân